Ngày hôm nay, Bộ Ngoại giao Nhật Bản cho biết là nước này đã mở rộng các biện pháp trừng phạt nhằm vào Nga.
Có liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Theo đó, Nhật Bản bổ sung thêm 25 cá nhân Nga vào danh sách những người bị đóng băng tài sản.
Và cấm xuất khẩu hàng hóa tới 81 tổ chức của Nga.
Trước đó vào ngày 24 tháng 3, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio cho biết nước này sẽ tiến hành các bước.
Để hủy bỏ quy chế thương mại tối huệ quốc dành cho Nga và ngăn nước này tránh được các lệnh trừng phạt.
Bằng tài chính bằng cách là sử dụng tài sản kỹ thuật số.
Cùng ngày 25 tháng 3, Australia cũng đã áp đặt trừng phạt đối với 22 công dân Nga.
Ngoài ra, Australia còn áp đặt trừng phạt đối với Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko.
Và các thành viên gia đình ông với lý do Belarus cung cấp hỗ trợ chiến lược cho Nga.
Có liên quan đến cuộc xung đột tại Ukraine.
Trước đó, một quan chức cấp cao thuộc Bộ Kinh tế.
Thụy Sĩ vào ngày 24 tháng 3 thông báo nước này đã phong tỏa khối tài sản của Nga.
Trị giá khoảng 6,2 tỷ đô la Mỹ kể từ khi Nga bắt đầu chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.